Cho đến thời điểm này, toàn bộ tuyến đèo Bảo Lộc đã bị ách tắc hoàn toàn.
Vào khoảng 3 giờ chiều thì một phần trạm cảnh sát giao thông Madaway đã bị vùi lấp hoàn toàn.
Khiến ba chiến sĩ và một người dân mất tích.
Ngay lúc này chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Lê Tiến đang có mặt tại hiện trường.
Anh Lê Tiến, hiện tại thì công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích và cứu nạn cứu hộ đang được triển khai như thế nào ạ? Đến thời điểm này thì các cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Lâm Đồng vẫn đang thực hiện các cái phương án cứu nạn cứu hộ đối với ba cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông cũng như là một người dân bị đất vùi lấp ở đèo Bảo Lộc. Và hiện trường thì rất là hỗn độn và phức tạp bởi vì một khối lượng đất đá rất là lớn.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương cần nâng cấp, hoàn thiện hệ thống, cơ sở, phần mềm có liên quan đến triển khai thực hiện dịch vụ công nhằm phục vụ hiệu quả hơn nữa người dân, doanh nghiệp, tiếp tục thực hiện những giải pháp nhằm thúc đẩy, nâng cao tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến. 6 tháng đầu năm, lực lượng công an và quân đội đã phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả Nghị định số 03 của Chính phủ, tham mưu với Đảng, Nhà nước, lãnh
bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh công an các đơn vị địa phương cần nâng cấp hoàn thiện hệ thống cơ sở phần mềm có liên quan đến triển khai thực hiện những giải phục
Nhấn mạnh, hai lực lượng cần tiếp tục phối hợp, cụ thể hóa và tổ chức triển khai toàn diện, đồng bộ các chiến lược, nghị quyết, kết luận, đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước về quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Lễ phát động hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống mua bán người và Ngày toàn dân phòng chống mua bán người góp phần khẳng định cam kết của Chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết tâm ngăn chặn nạn mua bán người.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đang triển khai hiệu quả cao điểm tuyên truyền, truyền thông và cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9, cùng nhiều giải pháp đồng bộ khác để đẩy lùi nạn mua bán người.
phát biểu tại buổi lễ trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung an đảng thứ trưởng bộ công an cho biết bộ công an đang triển khai hiệu quả cao điểm tuyên truyền truyền thông và cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc từ ngày mười một tháng bảy đến ngày ba mươi tháng chín cùng nhiều giải pháp đồng bộ khác để đẩy lùi nạn mua bán người trên phạm vi toàn quốc từ ngày mười một tháng chín cùng nhiều giải pháp đồng bộ khác để đẩy lùi nạn mua bán người trên phạm vi toàn quốc từ ngày mười một tháng chín cùng nhiều giải pháp đẩy lùi nạn mua bán người trên
Tin mới nhất liên quan đến vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã vùi lấp 3 cán bộ cảnh sát giao thông và một người dân địa phương. Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy 3 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông. Cả 3 chiến sĩ đều đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ. Được biết, thi thể 3 chiến sĩ đã được đưa ra khỏi khu vực sạt lở.
thứ nhất liên quan đến vụ sạt lở ở đèo bảo lộc tỉnh lâm đồng đã vùi lấp ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân địa phương sau nhiều giờ tìm kiếm lực lượng chức năng đã tìm thấy ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân địa phương được biết thi thể ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân địa phương được biết thi thể ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân địa phương
hiện vẫn đang mất tích. Hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội cùng nhiều lực lượng hiện vẫn đang tiếp tục công tác cứu hộ cứu nạn. Gần 20 máy xúc, xe ben được điều động để múc đất, triển khai cứu hộ. Các lực lượng đang sử dụng nhiều phương tiện như máy khoan, máy dò để xác định vị trí của người dân bị vùi lấp. Lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục chạy đua với thời gian tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Thưa quý vị, trước.
Diễn biến phức tạp của mưa lũ tại Lâm Đồng nói riêng và một số địa phương nói chung, chiều nay Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, Công an các tỉnh Lâm Đồng, Ban Chỉ huy UPT các đơn vị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Nông, Bình Phước, Đồng Nai và Bình Thuận.
Để khẩn trương tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân bị mất tích, khắc phục hậu quả vụ sạt lở nêu trên, đảm bảo an toàn cho người dân, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc công điện số 04 ngày 10 tháng 7 của Bộ Công an về việc chủ động phòng chống sạt lở, bảo đảm an toàn tính mạng tài sản của nhân dân trong mùa mưa lũ và khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Công an tỉnh Lâm Đồng chủ trì quyết liệt, khẩn trương chạy đua với thời gian để tìm kiếm cứu nạn, huy động lực lượng phương tiện của lực lượng công an nhân dân phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp để tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn các nạn nhân đang bị vùi lấp trong đất đá và khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất nêu trên, tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình cán bộ chiến sĩ công an bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị ảnh hưởng, bố trí lực lượng phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng tại cơ sở, chủ động rà.
Kiểm tra, kịp thời phát hiện các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở khi mưa lớn kéo dài, nhất là các khu dân cư, trường học, trụ sở cơ quan, doanh trại, công trường, hầm mỏ để chủ động sơ tán di rời, có phương án bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, đảm bảo an ninh trật tự, bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông, kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ, đảm bảo an toàn về.
Mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn. Công an các địa phương lân cận như Đắk Nông, Bình Phước, Đồng Nai và Bình Thuận chủ động các kế hoạch, phương án ứng phó với thiên tai, đặc biệt khi có mưa lớn gây lũ quét, sạt lở đất. Các đơn vị chức năng của Bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí để kịp thời chi viện khi có yêu cầu. Tổ chức tốt công tác tuyên truyền vận động, hướng dẫn nhân dân các biện pháp ứng phó mưa lũ, kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai, tổ chức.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

Tiếp tục điều tra tổng số 88 vụ, 229 đối tượng phạm tội mua bán người, tăng 55 vụ, 154 đối tượng so với cùng kỳ năm trước.
Tòa án các cấp đã đưa ra xét xử 43 vụ, 107 bị cáo phạm các tội danh liên quan đến mua bán người.
Thông điệp về Ngày Thế giới và Toàn quốc phòng chống mua bán người năm 2023 đó là mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tuy nhiên, trên thực tế, những bất cập trong công tác tuyên truyền hay công tác xác định hỗ trợ nạn nhân mua bán người hiện nay đang cho thấy cần sớm có sự điều chỉnh, sửa đổi để đạt được mục tiêu như mà thông điệp năm nay đã đề ra.
Qua khảo sát cho thấy, hiện nay nạn nhân của mua bán người là nam giới, chiếm tỷ lệ ngày càng cao. Cá biệt có những địa phương có tới hơn 80% nạn nhân là nam giới.
Trong khi tại các địa phương, công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tập trung vào đối tượng là phụ nữ và trẻ em gái.
Điều này cho thấy công tác này chưa thực sự đáp ứng nhu cầu và phù hợp với các đối tượng, tình hình thực tế. Tôi nghĩ là trong thời gian tới khi sửa luật chúng ta cũng sẽ phải tính đến, bởi vì thực ra mọi người chúng ta sinh ra và lớn lên với một cái khuôn mẫu giới rằng là nam giới là những người mạnh mẽ, là những người có thể tự xử lý được vấn đề của mình, nhưng thực ra đã là nạn nhân của mua bán người, họ đều có rất nhiều vấn.
Đề tâm lý, cả về thể chất. Thế nhưng cho đến nay thì có lẽ là cũng chưa có một cái mô hình nào mà hỗ trợ cho nam giới bị mua bán trở về.
Ngoài ra, sau gần 10 năm thi hành, luật phòng chống mua bán người đã bộc lộ nhiều bất cập.
Các văn bản quy phạm pháp luật hướng dẫn về phòng chống mua bán người hầu hết được ban hành đã 5-6 năm.
Do đó, nhiều quy định không còn phù hợp với tình hình, điều kiện kinh tế xã hội hiện nay. Điển hình là công tác xác định nạn nhân.
Hiện nay thì những cái vướng mắc khó khăn trong cái việc thi hành cái luật phòng chống mua bán người liên quan đến công tác hỗ trợ nạn nhân thì nó lại liên quan đến những cái công tác khác.
Ví dụ như là vấn đề về xác minh xác định nạn nhân như thế nào để đảm bảo được là trong một cái vụ án về mua bán người, chúng ta xác minh xác định được nạn nhân và chúng ta sẽ được điều tra truy tố xét xử được một cái vụ án về mua bán người.
Thì trên cơ sở đó thì sẽ tiến hành được cái công tác bảo vệ.
Rồi là công tác hỗ trợ nạn nhân.
Cái khó khăn ở đây đấy là cái công tác xác định nạn nhân.
Xác định nạn nhân thì hiện nay thì chúng ta cần phải đưa ra những cái tiêu chí về xác định nạn nhân phù hợp với lại tình hình ở trong nước.
Cũng như là phải đảm bảo được phù hợp với lại các cái tiêu chuẩn của quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Như vậy, việc sửa đổi luật phòng chống mua bán người sẽ là một trong những yếu tố góp phần khắc phục vướng mắc hiện nay.
Đảm bảo đáp ứng tốt hơn yêu cầu đẩy mạnh.
Phòng chống mua bán người trong thời gian tới.
Tuy nhiên, một trong những giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này hữu hiệu nhất chính là mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về hậu quả và phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Từ đó biết cách tự bảo vệ mình trước những cạm bẫy của tội phạm mua bán người.
Thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Vào ngày 29 tháng 7, tại thủ đô Phnom Penh đã xảy ra một vụ xô xát khiến một công dân Việt Nam sinh năm 1990.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân, xác định danh tính của người bị hại, yêu cầu phía Campuchia điều tra, bắt giữ hung thủ và phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước để thông báo cho gia đình nạn nhân.